Đã 73 năm, nước Việt Nam hoàn toàn độc lập.
Cũng là 73 năm người dân Việt Nam nỗ lực hết mình trong công cuộc gìn giữ và dựng xây đất nước.
Và đội ngũ đã, đang và sẽ góp phần không nhỏ vào sự phát triển toàn diện của đất nước, đó chính là thế hệ trẻ.
Mang sức trẻ và lòng nhiệt thành, tình yêu với quê hương đất nước.
Thế hệ tương lai sẽ nối tiếp cha ông, xây dựng đất nước Việt Nam ngày một giàu đẹp hơn.
Chúng tôi đã có mặt trong buổi lễ chào cờ của các bạn sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Nhìn những gương mặt rạng rỡ nhưng không thiếu vắng sự tự hào ấy.
Chắc hẳn những bạn trẻ tại đây đều đang chất chứa rất nhiều niềm vui và những cảm xúc.
Khi đứng trước lá cờ Tổ quốc thiêng liêng đặc biệt trong dịp kỷ niệm Quốc khánh này.
Cảm xúc của em khi mà đứng dưới lá cờ Tổ quốc để chào cờ vào mỗi thứ hai đầu tuần ấy.
Thì thứ nhất là em cảm.
Rất là tự hào và em rất là cảm giác khi mà được cái hô chào cờ chào và hát quốc ca.
Thì điều đấy em cảm giác cảm xúc của em nó dâng trào mỗi khi mà được đứng dưới lá cờ Tổ quốc để chào cờ ạ.
Dưới ánh nắng vàng của buổi sớm đầu thu, ngay từ 7 giờ sáng.
Từng đoàn người đã cùng xếp hàng ngay ngắn, đứng chờ trước lối vào viếng lăng Chủ tịch.
Là ngày lễ thiêng liêng, đáng tự hào của đất nước.
Những người viếng lăng hôm nay.
Không chỉ có các cựu chiến binh.
Những người anh hùng đã dành cả thời trai trẻ cho nền độc lập, tự do của Tổ quốc.
Mà còn có cả những người con từ khắp các xẻo đất xa xôi.
Tất cả đều mang trong mình sự tri ân sâu sắc.
Cùng niềm tự hào mãnh liệt với những trang sử hào hùng của dân tộc trong ngày lễ lớn.
Hàng năm thì chúng tôi đưa các em học sinh có thành tích xuất sắc nhất của nhà trường đến để.
Trao học bổng và báo công dâng Bác tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi một lần đến thì cảm xúc vẫn nguyên vẹn như những lần đầu tiên, chúng tôi vô cùng xúc động.
Các em học sinh cũng như các thầy cô giáo trong nhà trường thể hiện tình yêu Tổ quốc giản dị bằng việc.
Là mỗi một người đều sống và làm việc có trách nhiệm với công việc của mình.
Hay là mỗi một học sinh đều cố gắng hết sức trong việc rèn luyện tu dưỡng đạo đức.
Cũng như là có thành tích học tập thật là tốt để có thể tặng niềm vui cho bạn bè, cho cha mẹ, người thân, thầy cô.
Hôm nay là ngày 2 tháng 9, là ngày Quốc khánh của Việt Nam và nhân ngày này em đã nhớ về những cái hy sinh.
Của cha ông ta thế hệ trước đóng góp cho nền độc lập và tự do của Việt Nam.
Và là một người trẻ thì em mong muốn là mình mai sau sẽ thành một công dân tốt.
Và có công lao đóng góp cho xã hội ạ.
Mãi khắc ghi từng lời Bác dạy, trong những ngày Quốc khánh đặc biệt này.
Mỗi bạn trẻ như trào dâng sự xúc động, tự hào về Tổ quốc thiêng liêng.
Để với sức trẻ và lòng nhiệt thành, chúng ta tin rằng thế hệ tương lai sẽ tiếp bước cha ông.
Gây dựng một Việt Nam hòa bình ngày càng.